Từ ngày 22 đến ngày 25 tháng 5, đoàn đại biểu cấp cao thành phố Hồ Chí Minh do đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy dẫn đầu đã thăm và làm việc tại bang Hessen, Cộng hòa Liên bang Đức.
Đoàn đã thăm làm việc với Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Frankfurt.
Chào xã giao Chủ tịch Quốc hội bang Hessen, ông Boris Rhein.
Tham dự lễ kỷ niệm 70 năm Hiến pháp Đức và dự hội thảo doanh nghiệp.
Phát biểu với cán bộ của Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Frankfurt.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân bày tỏ vui mừng về quan hệ hữu nghị hợp tác Việt Nam Đức.
Không ngừng được củng cố và ngày càng phát triển sâu rộng.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết, chuyến thăm và làm việc lần này nhằm góp phần thúc đẩy quan hệ toàn diện với các đối tác châu Âu.
Cùng đó là việc học tập kinh nghiệm phát triển trong các lĩnh vực quy hoạch, phát triển đô thị sáng tạo.
Đào tạo nhân lực, nâng cao chất lượng giáo dục, trao đổi văn hóa, trao đổi về các vấn đề song phương.
Tại buổi thăm xã giao Quốc hội bang Hessen, Chủ tịch Quốc hội bang ông Boris Reng.
Đánh giá cao quan hệ hợp tác chiến lược Đức Việt Nam nói chung.
Quan hệ hữu nghị truyền thống giữa thành phố Hồ Chí Minh và bang Hessen nói riêng.
Thông qua chuyến thăm của đoàn công tác thành phố Hồ Chí Minh lần này.
Ông Boris bày tỏ mong muốn hai bên sẽ tiếp tục hợp tác chặt chẽ hơn nữa.
Nhất là trên các lĩnh vực theo nội dung đoàn làm việc tại Đức.